Mới đây, một trường hợp bé gái 12 tuổi tên là DTNL đã lên chức mẹ.
Hình ảnh của hai mẹ con và người bố của bé bây giờ lên chức ông ngoại đã bao năm gà trống nuôi con khiến ai cũng xót xa.
Anh DNA, 34 tuổi ở Thanh Trì, Hà Nội, cha của bé L cho biết, trong trường hợp các yếu tố liên quan việc con gái anh bị xâm hại.
Được cơ quan điều tra khẳng định, anh cảm thấy sẽ không thể chấp nhận hay tha thứ cho nghi can.
Tại sân Bệnh viện Phụ sản Hà Nội chiều ngày 17 tháng 4, anh Nga chạy tất tả để hoàn thiện đủ loại thủ tục giấy tờ.
Chưa dứt lời trao đổi với nhân viên y tế, anh lại chạy xuống để ký thủ tục pháp y với một cán bộ điều tra.
Cùng lúc ở hành lang của khoa cấp cứu, nhiều người qua lại không khỏi bàng hoàng khi nhìn thấy người ngồi chờ mổ là một cô bé mới chỉ học hết cấp 1, vừa tròn 12 tuổi cách đây vài ngày.
Hồ sơ bệnh án ghi em mang thai ở tuần 38, chuẩn bị vào phòng mổ để sinh sớm.
Anh Nga kể rằng đầu tháng 1.
Nhiều người thắc mắc về phần bụng của bé L có phần bất thường.
Thời gian đầu, anh A vẫn vui vẻ và cho rằng con gái tăng cân nhanh do sức ăn tốt.
Tuy nhiên, những thắc mắc xuất hiện với tần suất ngày càng nhiều.
Ngày 6 tháng 1, người cha đành nhờ em gái mua que thử thai cho con mình và như chết lặng khi thấy kết quả là hai vạch.
Cuộc nói chuyện giữa hai cha con diễn ra vào sáng hôm sau, khi đồng hồ chỉ hơn 6 giờ.
Hơn một tiếng rưỡi, cô bé gần như im lặng và chỉ đưa ra một cái tên về nghi can xâm hại mình.
Sáng cùng ngày, hai cha con tới trình báo công an về sự việc.
Bé L được cha đưa tới một bệnh viện ở huyện Thanh Trì, sau đó là Bệnh viện Phụ sản Hà Nội.
Kết quả cùng cho thấy thai nhi đã ở tháng thứ sáu.
Việc nạo phá thai được nhận định rất nguy hiểm và ảnh hưởng nghiêm trọng đến tính mạng người mẹ.
Anh Nga nghe theo khuyến cáo của bác sĩ và đành giữ lại đứa bé.
Được biết, năm 2013, khi bé DTNL tròn 1 tuổi thì bố mẹ gặp trục trặc tình cảm.
Từ đó tới nay, người mẹ bỏ đi, cô bé sống cùng bố.
Khi được hỏi về nghi can xâm hại cô bé, anh nói nếu việc này được cơ quan điều tra khẳng định, anh sẽ không tha thứ.
Anh A chua xót nói, đến giờ này tôi vẫn sốc nhưng vẫn phải đứng vững để làm chỗ dựa cho con.
Con tôi dù có thế nào tôi vẫn không thể bỏ, sẽ làm mọi thứ tốt nhất cho con, kể cả phải bán đi mảnh đất đang ở.
Ngồi thẫn thờ trước phòng mổ, anh A vẫn canh cánh một điều.
Sau khi sinh, tôi từng nghĩ đến việc cho em bé đi làm con nuôi.
Nhưng sợ sau này bản năng người mẹ, con gái sẽ hỏi tôi thì tôi không biết nói thế nào.
Còn nếu để em bé lại, tôi lo con mình mỗi lần nhìn thấy sẽ ám ảnh, nhớ về phút giây bị xâm hại.
Liên quan đến vụ việc, tối ngày 17 tháng 4, luật sư Nguyễn Quang Hùng, trưởng văn phòng luật sư kết nối.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội, người bảo vệ quyền lợi và lợi ích hợp pháp cho nạn nhân.
Cho biết cháu L đã sinh con tại Bệnh viện Phụ sản Hà Nội.
Bé L được các bác sĩ phẫu thuật sinh lúc 17 giờ.
Bé trai nặng 3 kg, được đặt tên là DTTM theo họ của ông ngoại.
Hiện nay, cả hai mẹ con trong tình trạng sức khỏe tốt.
Thông tin này cũng được Bệnh viện Phụ sản Hà Nội xác nhận.
Bệnh viện cũng sẽ miễn phí toàn bộ chi phí cho gia đình bé L.
Ngay sau đó, Công an huyện Thanh Trì cũng có mặt tại Bệnh viện Phụ sản để làm việc, phục vụ công tác điều tra vụ án.
Luật sư Hùng cho biết ông tiếp nhận vụ việc thông qua một tổ chức chuyên tư vấn tâm lý cho trẻ em.
Phụ nữ bị bạo hành, xâm hại.
Hiện luật sư này là người tham gia bảo vệ quyền lợi cho gia đình bé DTNL.
Qua những tài liệu thu thập, luật sư Hùng đánh giá đây là vụ việc nghiêm trọng.
Ở vụ việc này, bị hại bị xâm hại vào lúc 11 tuổi.
Hành vi của người phạm tội hoàn toàn có đầy đủ yếu tố cấu thành tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Cũng theo luật sư, đây được xem là một tội phạm cực kỳ nghiêm trọng.
Dù nạn nhân có đồng thuận hay không, việc có hành vi tình dục với người dưới 16 tuổi là không được phép.
Sau khi cháu bé hoàn thành việc sinh con, cơ quan điều tra sẽ lấy mẫu giám định ADN để truy bắt, xét xử người phạm tội.
Luật sư Hùng thông tin thêm, trong quá trình điều tra, nghi can thừa nhận một phần hành vi, tức là hành vi dâm ô, nhưng không thừa nhận hậu quả là mang thai.
Về việc định hướng cho gia đình nạn nhân, vị luật sư nói ông tôn trọng quyền quyết định của người cha cháu bé, xuất phát từ hoàn cảnh, khả năng của gia đình.
Anh DNA là bố đơn thân, nuôi hai con, nếu nuôi thêm một bé sơ sinh, việc chăm sóc càng khó.
Hơn nữa, cháu bé đang độ tuổi đi học, không thể ở nhà chăm con.
Do vậy, mọi cân nhắc của gia đình cần được tôn trọng.
Cơ quan cảnh sát điều tra cũng ra quyết định ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú với nghi phạm vụ án.
Tuy nhiên, danh tính người này vẫn chưa được công bố.
Theo các bác sĩ, mang thai ở tuổi vị thành niên ảnh hưởng không tốt đến sức khỏe, nguy cơ tử vong mẹ vẫn còn cao so với các bà mẹ sinh con ở tuổi trưởng thành.
Mẹ dễ bị thiếu máu, tiền sản giật, đẻ non, sảy thai, chuyển dạ đình trệ, bất tương xứng thai khung chậu, tỷ lệ nhiễm độc thai nghén cao.
Đặc biệt trong lúc sinh có nguy cơ băng huyết, đẻ khó, phải can thiệp bằng các thủ thuật và phẫu thuật.
Bị tổn thương ở tử cung, âm đạo, âm hộ do sinh con ở độ tuổi cơ thể chưa phát triển hoàn chỉnh, do đó sẽ dễ bị suy nhược toàn thân sau sinh.
Không chỉ về sức khỏe mà tâm lý người mẹ cũng bị ảnh hưởng rất lớn.
Thứ nhất là cái ở với những cái trẻ nó vị thành niên như thế thì thứ nhất là về tâm sinh lý nó cũng chưa thể đảm bảo để làm mẹ được. Đương nhiên nó bắt buộc cái việc nó xảy ra thì bắt nó làm thì nó phải làm thôi. Cái thứ nhất là về thể chất nó cũng chưa thể hoàn thiện, ví dụ như cái khung chậu của người mẹ nó có thể là nó chưa phát triển đầy đủ, cũng giống như là cái kiến thức về sinh sản, những cái đứa trẻ vị thành niên như thế nó cũng không thể có cái kiến thức để mà nuôi con cho nó tốt được.
Thứ hai nữa là trong quá trình sinh nở, vì chính là công thức giải phẫu của nó chưa hoàn thiện để làm mẹ nên có thể trong cái cuộc đẻ nó có thể tai biến.
Cái thứ ba nữa là trong cái quá trình mang thai nó không hiểu biết gì về cái kiến thức mà nó che giấu.
Nó có thể là dùng những cái vi chất cho trẻ, ví dụ như viên sắt hoặc canxi hoặc những cái nguyên tố vi lượng cho trẻ nó không đầy đủ, có thể đứa trẻ nó bị thiếu hoặc nó chậm phát triển.
Hoặc là nó có thể nó có một số những cái biến cố, ví dụ như loãng xương hoặc là còi xương suy dưỡng về sau này, cái biến chứng về sau này.
Đấy, đấy còn chưa nói đến cái việc là khi mà nó làm mẹ ra rồi, khi nó đẻ ra rồi thì nó còn không biết cách chăm sóc cái đứa con đó, bệnh nhân đấy, trẻ vị thành niên không biết cách chăm sóc cái đứa con ấy.
Có thể gây ra những cái tình trạng ảnh hưởng đến.
Đến em bé, ví dụ như là còi xương suy dinh dưỡng, chậm phát triển này. Đấy, rồi thậm chí là có những trẻ tự kỷ hay như nào đó mà còn không biết để mà chữa chạy sớm cho đứa trẻ chẳng hạn thế.
Ví dụ không phải đứa trẻ nào đẻ ra thì nó cũng thế.
Thế còn để mà nói là nếu nó có ảnh hưởng trực tiếp gì đó thì đấy là những cái mà chị nói về cơ bản nhất là ảnh hưởng trực tiếp đến sang chấn tâm lý này.
Rồi nguy cơ cho con trong cái đẻ nó bị ngạt này, có thể bị gãy xương này, chưa đủ này.
Thế rồi là về thiếu vi chất này, đấy, rồi cách chăm sóc em bé này, rồi những cái kiến thức là mẹ nó không có.
Cái đấy thì đương nhiên là nó sẽ gây đến một cái gọi là cái điều những cái chuỗi nó ảnh hưởng đến em bé.
Rất là nhiều. Và đứa trẻ đương nhiên 12 tuổi thì không có khả năng để mà chưa có đủ hết các cái chuẩn bị về mặt tinh thần và thể chất để làm.
Mẹ, kiểu gì kiểu đứa trẻ nó cũng ảnh hưởng.
Đấy, chị chưa nói đến cái việc là khi mà trong quá trình mang thai ấy, thì là có được quản lý thai nghén tốt hay không.
Tốt là gì?
Ví dụ như là trong quá trình mang thai em bé được siêu âm này, được xét nghiệm này.
Xem là có tiểu đường thai kỳ hay không, thừa thiếu chất gì hay không.
Rồi được bổ sung viên sắt hay không.
Đấy, rồi trong quá trình mang thai bổ sung canxi hay không mà mẹ có thiếu thừa không.
Rồi là siêu âm thì có mắc dị tật gì hay không.
Đấy, rồi là ví dụ như chẳng may trong cái trường hợp là em bé này mang thai ngoài ý muốn này.
này thì không biết là đứa trẻ có hôn nhân dẫn biết hay là nó có vấn đề gì trực tộc về gen
về di chuyển
không được làm không được thay nghiệm

còn về phát triển về thể chất thì cũng cần phải có thời gian
em bé bây giờ mới nhỏ mình cũng chưa thể thể nói được là xem là phát triển về thể chất

Theo thống kê, tỷ lệ tử vong trẻ em sinh ra do các bà mẹ tuổi vị thành niên.
Trong năm đầu cao hơn so với các bà mẹ sinh con ở tuổi trưởng thành.
Con của các bà mẹ vị thành niên thường có tỷ lệ nhẹ cân, bệnh tật và tử vong cao gấp nhiều lần.
So với các bà mẹ ở tuổi trưởng thành.
Về mặt kinh tế xã hội, khi có con ở tuổi vị thành niên.
Phải gián đoạn việc học hành, khó khăn về kinh tế và không kiếm được việc làm.
Dẫn trẻ vị thành niên vào con đường bế tắc.
Hạnh phúc gia đình có thể bị rạn nứt, dễ lâm vào cảnh éo le.
Ảnh hưởng đến tương lai của trẻ vị thành niên.
Nhiều trường hợp bạn trai trốn tránh trách nhiệm, ruồng bỏ.
Gia đình và xã hội không chấp nhận, dẫn đến mẹ vị thành niên.
Dễ bị căng thẳng và khủng hoảng tâm lý.
Theo các chuyên gia trong lĩnh vực sinh sản khuyến cáo.
Tốt nhất là không nên quan hệ tình dục trước tuổi 20 đối với nam.
và trước tuổi 18 đối với nữ.
Vì nam giới dưới 20 tuổi, nữ giới dưới 18 tuổi.
Cơ thể chưa phát triển một cách toàn diện.
Hơn nữa, về mặt tâm lý cũng chưa phát triển ổn định.
Chưa có sự chuẩn bị về thể chất, tâm lý, kiến thức sinh sản và giới tính.
Nên quan hệ tình dục sớm sẽ dẫn tới những hậu quả khôn lường về sau.
Vị thành niên là giai đoạn thay đổi về thể chất và tâm sinh lý.
Vì thế khi có con trong độ tuổi vị thành niên.
Cha mẹ nên quan tâm đến con cái nhiều hơn.
Các bậc cha mẹ nên dành nhiều thời gian trò chuyện tâm sự với con.
Những định hướng đúng đắn về tình cảm.
Cha mẹ và nhà trường cũng nên phối hợp để trang bị cho trẻ.
Những kiến thức về sức khỏe sinh sản, giáo dục giới tính cho các em.
Giúp các em có kiến thức và nhận thức đúng đắn.
Tránh được những sai lầm không đáng có.
Bởi không chỉ ảnh hưởng đến tâm lý, gây ám ảnh, trầm cảm.
Việc mang thai ngoài ý muốn và nạo hút thai.
Còn gây nguy hiểm lớn cho cơ thể của các trẻ em gái.
Việc nạo hút thai tùy tiện sẽ phá hủy toàn bộ hệ thống tử cung.
Vòi trứng. Nhiều bạn trẻ đã mất cơ hội làm mẹ sau này vì nang hút thai nhiều lần.